Tại trụ sở Bộ Quốc phòng, Thượng tướng Phạm Ngọc Minh, Phó Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Phó trưởng Ban chỉ đạo Bộ Quốc phòng về việc quân đội tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Đã giao nhiệm vụ cho sĩ quan Việt Nam chuẩn bị đi làm nhiệm vụ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc tại Cộng hòa Trung Phi.
Tại buổi giao nhiệm vụ, Thượng tướng Phạm Ngọc Minh, Phó Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Biểu dương tinh thần hăng hái lên đường nhận nhiệm vụ của các sĩ quan Trung tâm gìn giữ hòa bình Việt Nam.
Và tin tưởng rằng các sĩ quan sẽ hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Tôi sẽ làm nhiệm vụ là sĩ quan tham mưu phân tích thông tin tình báo.
Tại sở chỉ huy của phân khu Tây của phái bộ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Tại Cộng hòa Trung Phi, chúng ta gọi tắt là MINUSCA.
Chúng tôi xác định với tinh thần của bộ đội Cụ Hồ và mình là người chiến sĩ.
Thì ở đâu và nhiệm vụ nào mình cũng sẽ hoàn thành tốt nhất và mình luôn hứa với bản thân.
Và đối với hậu phương gia đình cũng như vậy, mọi người cũng luôn tạo điều kiện để làm sao mà mình có thể yên tâm.
Và hoàn thành cái nhiệm vụ của mình xuất sắc thì trở về.
Ngay sau cái đợt mà chúng tôi sẽ cử 4 đồng chí đi sang làm nhiệm vụ gìn giữ hòa bình.
Tại phái bộ Cộng hòa Trung Phi theo quyết định vừa rồi của Chủ tịch nước ấy.
Thì trung tâm cũng đang làm quy trình để chuẩn bị đề nghị với lại Chủ tịch nước.
Trên cương vị là Chủ tịch Hội đồng Quốc phòng An ninh cử thêm 3 đồng chí nữa.
Sang làm nhiệm vụ tại Nam Sudan.
Và một đồng chí ở Cộng hòa Trung Phi.
Trong thời gian tới, Trung tâm gìn giữ hòa bình Việt Nam sẽ tập trung huấn luyện lực lượng.
Ở các đơn vị, đó là bệnh viện giã chiến cấp 2 mà hiện nay đã tập trung ở bệnh viện 175.
Huấn luyện chương trình 3 tháng tiền triển khai cho đội công binh khoảng 268 người.
Bên cạnh đó, sẽ tuyển chọn trong số các sĩ quan đã tham gia gìn giữ hòa bình.
Trong 3 năm vừa qua để ứng thi vào các vị trí của một số cơ quan Liên Hợp Quốc tại New York.